hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Điều này là một trong những lý do khiến tỷ lệ chết não hiến mô tạng tại Việt Nam rất thấp và không tăng trong 10 năm qua. Vì vậy, việc triển khai chẩn đoán và hồi sức chết não tại các bệnh viện hiến, bệnh viện chưa ghép tạng theo mô hình các nước phát triển là định hướng của Trung tâm Điều phối Ghép tạng Quốc gia.
Trong thời gian qua, trung tâm đã hỗ trợ 4 bệnh viện triển khai thành công chẩn đoán chết não, hồi sức và hiến mô tạng.
Trong đó, Bệnh viện Việt Nam Thụy Điển Uông Bí là bệnh viện tỉnh chưa ghép tạng đầu tiên thực hiện chẩn đoán và hồi sức chết não, hiến mô tạng từ bệnh nhân chết não.
Ngày 31 tháng 3 năm 2024, Trung tâm Điều phối Ghép tạng Quốc gia nhận được thông tin từ Bệnh viện Việt Nam Thụy Điển Uông Bí.
Bệnh nhân bị tai nạn giao thông được đưa đến bệnh viện trong tình trạng hôn mê, Glasgow 3 điểm, đồng tử hai bên giãn tối đa, mất phản xạ ánh sáng, được điều trị và hồi sức tích cực.
Các y bác sĩ đã cố gắng hết sức tìm cơ hội sống nhưng kỳ tích không đến.
Khi được bác sĩ tư vấn viên đề cập đến việc hiến mô tạng sau chết não, gia đình đã đồng ý hiến mô tạng.
Trung tâm Điều phối Ghép tạng Quốc gia đã phối hợp với Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 cử kíp chẩn đoán và xuống Bệnh viện Việt Nam Thụy Điển Uông Bí để hỗ trợ và điều phối mô tạng thành công theo đúng quy định của pháp luật.
Trung tâm Điều phối Ghép tạng Quốc gia đã khởi động điều phối các tạng được hiến theo quy định của pháp luật.
Theo đó, một tim, một tạng thận, một phần gan, gan trái được điều phối tới Bệnh viện Trung ương Huế, một phần gan, gan phải, một tạng thận được điều phối tới Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Hai giác mạc được điều phối tới Bệnh viện Trung ương Quân đội 108.
Cho đến nay, tất cả các tạng được lấy từ người hiến chết não đã được ghép đều có tiến triển tốt, đã mang lại sự sống cho các bệnh nhân khác.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Đồng Văn Hệ, thành công của ca hiến có hai đặc điểm lớn.
Thứ nhất, Bệnh viện Việt Nam Thụy Điển Uông Bí là bệnh viện đầu tiên chưa ghép tạng thực hiện chẩn đoán chết não, hồi sức chết não.
Thứ hai, lần đầu tiên chia cách gan người hiến chết não thành công cho hai người, một người lớn và một trẻ em.
Đây là cột mốc quan trọng trong việc xây dựng nòng cốt, hình thành và mở rộng mạng lưới hiến tạng trong toàn quốc.
Mà trong thời gian qua trung tâm đã nỗ lực xây dựng, đồng thời là bài học kinh nghiệm cho các bệnh viện tuyến tỉnh, tuyến huyện.
Nơi có điều trị, có các bệnh nhân chết não tiềm năng hiến tạng.
Từ mô hình của Bệnh viện Việt Nam Thụy Điển Uông Bí, Trung tâm Điều phối Ghép tạng Quốc gia có thể chia sẻ những kinh nghiệm.
Và lan tỏa ra các đơn vị khác, mở rộng mạng lưới tư vấn hiến tạng, gia tăng nguồn tạng hiến, giúp cho nhiều bệnh nhân có cơ hội được cứu sống hơn nữa.
Phát biểu tại cuộc họp báo, Thứ trưởng Bộ Y tế Trần Văn Thuấn nhấn mạnh, ghép mô tạng là phương pháp điều trị và hiệu quả cho người bệnh bị hỏng mô, tạng không hồi phục.
Cho đến nay, kỹ thuật này ngày càng phát triển không ngừng và được ghi nhận là một trong những thành tiệu quan trọng nhất của y học thế giới.
Là một trong 10 phát minh về khoa học kỹ thuật làm thay đổi cuộc sống của nhân loại trong thế kỷ 20.
Hàng năm, trên thế giới có hàng triệu người được ghép mô tạng, lượng người bệnh chỉ định ghép mô tạng ngày càng gia tăng qua các năm, nhu cầu cần ghép mô tạng ngày càng lớn.
Tại Việt Nam, hơn 30 năm kể từ khi thực hiện thành công ca ghép tạng đầu tiên năm 1992, chúng ta đã ghép được hầu hết các tạng như tim, gan, phổi, thận, tụy.
Với trình độ không thua kém các nước phát triển, đặc biệt trong 2 năm qua, mỗi năm chúng ta đã ghép hơn.
1.000 trường hợp, đứng số 1 Đông Nam Á về số lượng ca ghép trên năm. Đây là thành tích rất đáng trân trọng.
Ở Việt Nam hiện nay, hàng chục nghìn người vẫn đang giành giật sự sống từng ngày để chờ đợi được ghép gan, thận, tim.
Những ca ghép mô tạng từ người chết não, ngừng tim, hiến tặng thời gian qua đã mở ra một hướng đi đúng đắn, đem lại lợi ích và ý nghĩa xã hội.
Song cũng còn gặp nhiều khó khăn và hạn chế.
Tuy nhiên, 95% nguồn hiến tạng tại Việt Nam từ người sống, ngược lại với thực trạng của các nước và ngược lại với xu hướng phát triển.
Trên thế giới. Vì vậy, việc phát triển nguồn hiến tạng, đặc biệt là nguồn hiến mô tạng từ người chết não, chết tim.
Phát triển bệnh viện hiến tạng trên toàn quốc là việc làm thiết thực đem lại lợi ích lớn cho xã hội.
Bộ Y tế đã chỉ đạo và cử Trung tâm Điều phối Quốc gia nghiên cứu, tham quan và học tập kinh nghiệm nước ngoài tại Hàn Quốc.
Tây Ban Nha, Pháp. Trung tâm đã triển khai thành công mạng lưới thí điểm tại 16 bệnh viện miền Bắc thành công.
Trung tâm cũng đã trợ giúp tổ chức trần đoán, hồi sức chết não và lấy tạng tại ba bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Bệnh viện E Trung ương và đặc biệt Bệnh viện Việt Nam Thụy Điển Uông Bí, Quảng Ninh.
Đây là bệnh viện tuyến tỉnh đầu tiên trên cả nước chưa từng ghép tạng.
Dưới sự chỉ đạo của Bộ Y tế, trực tiếp là Trung tâm Điều phối Ghép tạng Quốc gia đã triển khai thành công tư vấn gia đình đồng ý hiến.
Thực hiện trần đoán, hồi sức chết não và lấy mô tạng điều phối tới các cơ sở ghép.
Riêng trường hợp chết não này đã hiến tạng cứu sống 5 bệnh nhân và giúp ích cho nhiều người bệnh khác trên toàn quốc.
Thay mặt cho lãnh đạo Bộ Y tế, Thứ trưởng Bộ Y tế Trần Văn Thuấn gửi lời tri ân cảm ơn người bệnh và gia đình người bệnh tại Uông Bí.
Bệnh viện E, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội đã hiến mô tạng khi chết não.
Bộ Y tế cũng ghi nhận và đánh giá cao sự tham gia tích cực của Trung tâm Điều phối Ghép tạng Quốc gia.
Bệnh viện Đại học Y Hà Nội, Bệnh viện E Trung ương, lãnh đạo tỉnh Quảng Ninh, Sở Y tế Quảng Ninh, Bệnh viện Việt Nam Thụy Điển Uông Bí.
Bệnh viện 108, Bệnh viện Việt Đức, Bệnh viện Trung ương Huế.
Đặc biệt cảm ơn đội ngũ hơn 120 bác sĩ, điều dưỡng, nhân viên y tế đã tham dự trực tiếp trong 3 ngày đêm.
Để thực hiện ca hiến và 5 ca ghép tạng thành công, tạo cột mốc quan trọng cho ngành ghép tạng.
Cảm ơn các cơ quan báo chí, truyền thông đã lan tỏa công việc ý nghĩa này tới cộng đồng.
Thứ trưởng Bộ Y tế đề nghị Trung tâm Điều phối Ghép tạng Quốc gia và một số vụ, cục liên quan.
Triển khai mô hình mạng lưới bệnh viện hiến trên toàn quốc với lộ trình phù hợp.
Cùng với đó, các vụ, cục liên quan cần tham gia xây dựng các chính sách liên quan cho hoạt động tư vấn hiến mô, tạng.
Tại các bệnh viện, hoạt động chẩn đoán, hồi sức chết não và thu gom mô tạng, bảo quản, vận chuyển mô tạng.